Tối ngày 26 tháng 4, tại một số địa phương của tỉnh Yên Bái như các huyện Yên Bình, Văn Chấn và thành phố Yên Bái.
Đã xảy ra mưa đá kèm theo rông lốc gây nhiều thiệt hại về tài sản của nhà nước và nhân dân.
Ước tính thiệt hại hơn 5 tỷ đồng. Hiện các địa phương bị thiệt hại đang khẩn trương giúp đỡ nhân dân khắc phục thiệt hại.
Khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống.
Toàn tỉnh Yên Bái có 379 nhà bị thiệt hại, 216 hecta lúa, 52 hecta ngô, 120 cây bưởi bị gãy đổ.
Lồng cá trên hồ Thác Bà thuộc thị trấn Yên Bình bị hư hỏng 70%.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương đã chỉ đạo huy động lực lượng.
Đến giúp đỡ các hộ dân lập lại mái, dựng lại nhà đổ.
Trong sáng ngày 27 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân các huyện cùng các ngành có liên quan.
Đã đi kiểm tra, chỉ đạo khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Các huyện, các xã thống kê chính xác diện tích lúa, ngô, cây trồng, vật nuôi, lồng cái bị thiệt hại.
Để báo cáo tỉnh xem xét hỗ trợ khôi phục sản xuất.